Thưa quý vị và các bạn, sau một thời gian kẻ thủ ác ra tay sát hại nạn nhân ở cửa hàng vàng bạc Phú Quý, những tưởng vụ án sẽ sớm kết thúc thì những nút thắt của vụ án ngày càng siết chặt hơn. Quá trình vén màn.
cũng là phần cuối của chuyên án này
Cũng là phần cuối của chuyên án này. Cái việc khám nghiệm hiện trường rất là tỉ mỉ, khám nghiệm theo đúng cái quy trình và cái vấn đề là ở đây thực sự là tỉ mỉ, khách quan, thận trọng. Trong đó thì chúng tôi cũng thu lượm một số cái dấu vết rất là quan trọng, ví dụ dấu vết vân tay trên một số đồ vật, trong có ấm nước cũng như chén nước và một số cái dấu vết vân tay trên tủ.

Cái chết của ông Nguyễn Quang Trung, chủ tiệm vàng Phú Quý trên đường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái vào thời điểm đó đã khiến cho người dân cả khu phố hoảng sợ.
Bằng rất nhiều các biện pháp nghiệp vụ điều tra.
Nhưng hung thủ gây ra cái chết của nạn nhân vẫn là câu hỏi lớn.
Một trong những khó khăn của lực lượng cảnh sát điều tra của chúng ta khi đó là hệ thống thông tin liên lạc cũng như giao thông tại địa bàn khu vực vẫn còn khó khăn.
Cũng có nhiều thông tin từ công an các tỉnh gửi về cho ban chuyên án.
Hễ có tin gì là các anh lại nhanh chóng lên đường với hy vọng sẽ mở ra nút thắt cho vụ án.
Nhiều chuyến đi về tay trắng.
Đối tượng như sử dụng thuật biến hình để triêu ngươi, thách thức mọi nỗ lực của ban chuyên án.
Tết Nguyên đáng 2009 rồi 20.
Thời gian trôi qua, cuộc sống người dân nơi đây đã trở lại bình thường.
Không còn ai nhắc đến câu chuyện đau lòng đấy nữa.
Thế nhưng với những thành viên trong ban chuyên án.
Có người còn đang công tác.
Có người đã về nghỉ chế độ.
Nhưng họ vẫn canh cánh trong lòng về một vụ án còn dang dở.
Chưa bao giờ lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái thấy yên lòng.
Họ vẫn âm thầm áp dụng các biện pháp nghiệp vụ điều tra làm rõ vụ án.
Trong suốt từ năm 2008 đến thời điểm bắt giữ đối tượng.
Thì báo cáo đồng chí là chỉ đạo của ban giám đốc.
Ban chuyên án chúng tôi, phòng nghiệp vụ chúng tôi vẫn thường xuyên kiểm tra tất cả các thông tin liên quan.
Cũng như là nắm thu thập các thông tin khác để phục vụ công tác xác minh.
Chính vì cái việc mà thường xuyên liên tục cập nhật cái thông tin, bổ sung cái thông tin vào cái chuyên án.
Cũng như các thông tin về các đối tượng có liên quan khác để mình rà soát xác minh.
Thì nó mới nổi lên cái đối tượng này.
vào giữa tháng năm năm hai nghìn mười chín
Bằng việc áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ra soát xác minh các đối tượng nghi vấn.
Bàn chuyên án đã phối hợp với Viện Khoa học Hình sự và Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã dựng lên chân dung một đối tượng nghi vấn là Phạm Văn Dương.
Sinh năm 1985, trú tại thôn Phạm, xã Phú Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Ngay khi có thông tin, Công an tỉnh Yên Bái đã tổ chức họp ban chuyên án, phân công phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Chủ trì xây dựng kế hoạch phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự, Viện Khoa học Hình sự và Công an tỉnh Thái Bình.
Bí mật điều tra và giám sát di biến động của đối tượng nghi vấn.
Sau khi xác định được địa chỉ nhà ở của đối tượng thì chúng tôi cũng gặp một khó khăn.
thứ nhất đó là
hiện chưa xác định được địa chỉ nhà ở của đối tượng thì chúng tôi cũng gặp một cái khó khăn nhất định
Hiện chưa xác định được là đối tượng đang ở trong nhà hay là đang ở đâu.
Vì quá trình sử dụng biện pháp nghiệp vụ là chúng tôi cũng có dùng cơ sở để liên hệ với điện thoại của đối tượng để xác định.
Tuy nhiên là đối tượng chỉ trao đổi ngắn gọn và nói dối rằng là đi khai thác cát ở tỉnh ngoài, tức là tỉnh Nam Định.
Vào thời điểm đó thì chúng tôi tiếp cận thông qua chính quyền địa phương, tiếp cận nhà ở đối tượng thì đã vào ban đêm rồi.
Vào hơn 22 giờ đêm rồi.
Nên là việc xác định đối tượng có ở nhà hay không là rất khó khăn.
Hai nữa là do là.
Vụ án đã xảy ra đã lâu.
Trước thời điểm chúng tôi xác định được là 10 năm.
từ năm hai nghìn tám
Thế nên là những đặc điểm nhân dạng của đối tượng là chúng tôi cũng gặp nhiều khó khăn.
Sau khi tiếp cận xác định được là để nhận dạng chính xác là đối tượng là cũng rất gặp rất nhiều khó khăn.
Qua quá trình điều tra, bàn chuyên án đã có được những thông tin chính xác về Dương.
Hết lớp 9, Dương bỏ học, sau đó lên xưởng mộc của người bác ở phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái làm việc từ năm 2001 đến năm 2004.
Trong thời gian sống tại đây, phần do đua đòi bạn bè, phần khác do thiếu sự quan tâm quản lý của gia đình, nên Dương bắt đầu sử dụng chất kích thích.
Xét về vị trí địa lý nơi ở của Phạm Văn Dương với phường Hồng Hà, nơi cửa tiệm vàng của nạn nhân là không xa.
Việc đối tượng vướng vào tệ nạn xã hội sẽ là nguyên nhân lớn nhất dẫn đến kế hoạch giết người, cướp tài sản của đối tượng.
Tại Yên Bái, một tổ công tác đã tiến hành lấy thông tin từ những người đã tiếp xúc với Dương.
Ở thời điểm xảy ra vụ án.
Những ký ức mờ nhạt của 11 năm về trước khiến những người từng tiếp xúc với Dương không thể nhớ chính xác thời điểm xảy ra vụ án, hắn đã ở đâu và làm gì.
Nhưng có người đã khẳng định rằng năm đó đến tận ngày 30 Tết âm lịch hắn mới bắt xe về quê ăn Tết.
Sau khi ăn Tết xong, hắn mới trở lại xưởng làm việc được một năm.
Đến cuối năm 2009, Dương về Thái Bình lập gia đình và không quay trở lại.
Không ai có thể nhớ được biểu hiện tâm lý của hắn ở thời điểm đó như thế nào.
Tại Thái Bình, dù lấy vợ và sinh con, nhưng Dương vẫn không thể nào từ bỏ được làn khói trắng.
Không những thế, hắn còn tham gia buôn bán trái phép chất cấm cho các con nghiện trong vùng.
Tháng 11 năm 2013, Dương bị công an huyện Đông Hưng bắt và bị tòa án nhân dân huyện Đông Hưng xử phạt 7 năm tù về hành vi mua bán trái phép chất cấm.
Ngày 16 tháng 6 năm 2013, Dương được chuyển đến trại giam Thanh Phong, Bộ Công an để thi hành án.
Đến giữa tháng 6 năm 2018, Dương đã được giảm án tha tù trước thời hạn về địa phương sinh sống.
Sau khi về địa phương, đối tượng làm nghề lái xe ô tô chở hàng thuê.
Trùng khớp như nơi tạm trú của Dương ở Yên Bái, gần hiện trường xảy ra vụ án.
Thời điểm xảy ra vụ án, Dương vẫn sinh sống ở đó.
Đặc biệt, dấu vân tay mờ nhạt tại hiện trường gần giống với mẫu vân tay của Dương.
Ban chuyên án nhận định Phạm Văn Dương chính là nghi phạm số 1 liên quan đến vụ án mạng xảy ra tại tiệm vàng Phú Quý cách đây 11 năm.

Là cái nghề lái xe. Do vậy chúng tôi rất là thận trọng trong cái công tác này.
Bởi vì có thể các đối tượng nó di chuyển thường xuyên, làm thế nào để xác định chính xác đối tượng ở nhà và có mặt ở địa phương để phục vụ công tác truy bắt, xác minh truy bắt đối tượng này.
Để tránh rút dây động rừng, ban chuyên án đã cử một tổ trinh sát kết hợp với công an tỉnh Thái Bình bí mật theo dõi mọi di biến động của đối tượng.

đặc biệt dấu vân tay mờ nhạt tại hiện trường gần giống với mẫu vân tay của dương
đặc biệt dấu vân tay mờ nhạt tại hiện trường gần giống với mẫu vân tay của dương
Hành vi phạm tội của mình rồi thì có tâm sự rằng là vẫn ám ảnh về sự việc xảy ra.
Hàng đêm là vẫn nghĩ về việc này và ngay cả cái thời điểm chúng tôi xuống đấy triệu tập để khống chế đưa đối tượng về công an tỉnh Yên Bái đấu tranh làm rõ.
Thì đối tượng cũng tâm sự rằng là có linh cảm trong quá trình buổi sáng sớm dậy để đi vận chuyển cát thì có linh cảm là có người theo dõi mình.
Nếu thời gian quay trở lại, tôi sẽ không mắc sai lầm nghiêm trọng như thế này.
Lúc ấy tôi còn quá trẻ, bồng bột và sốc nổi. Đó là những lời nói của Phạm Văn Dương khi bị giải đi.
Thế nhưng thời gian không thể quay trở lại và mọi sai lầm đều phải trả giá.
Phạm Văn Dương sẽ phải nhận hình phạt cao nhất cho hành vi phạm tội của mình.
Và với những người làm án, các anh đã trả được món nợ với nhân dân. Chúng tôi thì là.
Thế hệ sau để nghiên cứu lại hồ sơ để xác minh làm rõ vụ việc. Tuy nhiên là sau khi mà khám phá được vụ án thì chúng tôi cũng cảm thấy.

Điều tra vụ án. Nhưng các hoạt động trinh sát, các hoạt động về nghiệp vụ của ngành công an thì chúng tôi vẫn âm thầm tiến hành.
Và chính vì sự âm thầm đó nên là khi mà đã xác định đối tượng thì có nói là cảm xúc của chúng tôi rất là vỡ òa, rất là phấn khởi, hạnh phúc.
Mình đã trả như trả món nợ đối với nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, đúng 11 năm 4 tháng kể.